Rau củ quả được nhặt từ các bãi rác, sau đó bán lại cho công nhân và người có thu nhập thấp đã diễn ra hàng ngày ở các khu chợ cóc, chợ tạm, khu công nghiệp, khu chế xuất thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Đây là một thực tế đáng buồn nhưng chưa được các cơ quan chức năng vào cuộc xử lý.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại chợ đầu mối Thủ Đức, một trong ba chợ đầu mối lớn nhất của thành phố Hồ Chí Minh.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Để sau đó đem về bán lại tại các chợ cóc, chợ tạm, các điểm bán lẻ gần các khu nhà trọ công nhân, sinh viên, người lao động có thu nhập thấp, bất chấp những hậu quả khó lường ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng. Đối với việc an toàn vệ sinh thực phẩm thì tôi nghĩ rằng cái việc là cơ quan được phụ trách về cái an toàn vệ sinh thực phẩm phải phối hợp cùng với là các cái hệ thống chính trị, đặc biệt là tuyên truyền về cái nhận thức về việc cái vai trò của vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hoạt động từ 21 giờ đêm đến tờ mờ sáng, trung bình mỗi ngày lượng hàng hóa nhập vào chợ nông sản Thủ Đức lên đến hàng nghìn tấn rau củ quả các loại.
Nên sáng hôm sau, những bãi rác hình thành từ phế phẩm rau củ quả thải loại nằm đầy trên bề mặt chợ. Và cứ đến 6 giờ sáng hàng ngày, cứ chỗ nào có rác là chỗ đó có người bới móc.
Những người nhặt phế phẩm này hầu như không bỏ sót loại rau củ nào, từ củ hành khô, lá rau, củ quả dù đã hư hỏng, bốc mùi đều được những người này cho vào túi ni lông.
Đối với cái môi trường thì chúng ta thứ nhất là các cái khi mà mua các cái thực phẩm.
Thì phải có rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cái thứ hai nữa là tăng cường cái công tác tuyên truyền, rồi là công tác kiểm tra, giám sát.
Cái việc là buôn bán lấn chiếm lòng lề đường, rồi là các cái phần như là cái xả rác, xả thải.
Những phế thải bẩn như thế này dù đã diễn ra trong một thời gian dài.
Thậm chí là vào trong các bữa ăn của công nhân ở các nhà máy xí nghiệp, quán cơm có giá rẻ.
Nhưng vẫn không bị ngăn chặn mà ngày càng nghiêm trọng hơn.
Mong rằng vì sức khỏe của cộng đồng, các cơ quan chức năng ở các địa phương phải sớm có biện pháp xử lý.